Gắn liền với đời sống văn hóa của người Việt, từng trở thành nguồn cảm hứng cho rất nhiều tác phẩm thơ ca.
Chiếc nón lá đã trở thành một biểu tượng khi nhắc đến văn hóa Việt, là niềm tự hào của mỗi người con đất Việt khi nhớ về.
Không biết từ bao giờ, chiếc non lá mảnh mai đã gắn bó với nét duyên dáng tần tạo đặc trưng của người phụ nữ Việt Nam.
Thế nhưng chiếc nón lá giờ đây đang vắng bóng dần trong đời sống thường nhật.
Chúng ta cũng thấy nón lá ít xuất hiện hơn.
Chúng ta nhìn thấy cái hình ảnh quen thuộc của nón lá trong nó gắn với cái trang phục cổ truyền.
Và đến bây giờ thì cái xu hướng trang phục ấy, càng ngày nó càng hiện đại, nó càng có nhiều kiểu dáng, càng có nhiều trường phái.
Thì cái nón lá nó không còn phù hợp với những cái trang phục hiện đại nữa, nó cũng là điều tất nhiên thôi.
Một chiếc nón lá được hình thành.
Chứa đựng biết bao tình cảm của người nghệ nhân gửi gắm vào đó.
Ngày nay, tuy nón lá đã không còn quá phổ biến, nhưng những làng nghề truyền thống ấy vẫn tồn tại nguyên vẹn và được trân trọng.
Cái mà tôi nghĩ là chúng ta nên phát huy, nên tạo được cái hình ảnh tốt ấy, chính là cái hình ảnh văn hóa của cái nón lá.
Nó gắn với những cái giá trị văn hóa truyền thống, nó gắn với những cái trang phục truyền thống, những cái nét đẹp truyền thống của người phụ nữ Việt Nam.
Thì ở những lĩnh vực đó.
Thì nón lá lại không thể thay thế được.
Có thể nói, hình ảnh chiếc nón lá qua bao đời vẫn luôn có một ý nghĩa riêng biệt, đại diện cho nền văn hóa đậm đà bản sắc dân tộc của người Việt Nam.